Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với ông Lê Duy Minh.
Nguyên Cục trưởng Cục Thuế tp Hcm, nay là Giám đốc Sở Tài chính tp Hcm về tội nhận hối lộ.
Đây là kết quả thụ lý điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát.
Lãng phí, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Và một số cơ quan tổ chức có liên quan.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Lê Duy Minh.
Liên quan đến vụ việc này, trước đó vào ngày 14 tháng 12, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với ông Lê Đức Thọ, cựu bí thư tỉnh ủy tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị đã khởi tố đối tượng Tô Bá Hoài Nam.
Trú tại xã Khánh Sơn, huyện Nam Đàn về hành vi cố ý gây thương tích.
Nam chính là đối tượng đã điều khiển xe mô tô đâm bị thương một đồng chí cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự.
Công an huyện Hưng Nguyên đang làm nhiệm vụ.
Trước đó vào ngày 11 tháng 12, tổ công tác của công an tỉnh Nghệ An phát hiện Tô Bá Hoài Nam điều khiển xe mô tô.
Với tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, người điều khiển xe mô tô không chấp hành hiệu lệnh mà tăng ga đâm vào người thiếu tá Nguyễn Xuân Cảnh.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Hưng Nguyên, làm đồng chí Cảnh bị thương.
Đối tượng này đã bị lực lượng công an khống chế ngay tại chỗ.
Làm việc với cơ quan công an, Nam đã thành khẩn thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tổ công tác đã bàn giao đối tượng cho công an huyện Hưng Nguyên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Pun Kẹo Bun Trạ Lân, trú tại tỉnh Hủa Phăn, Lào, vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Sơn La phát hiện.
Và bắt quả tang đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 60 viên ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh khai thác, Pun khai nhận lợi dụng thời tiết giá rét, sương mù dày đặc.
Để tránh sự kiểm tra kiểm soát của các lực lượng chức năng.
Pun đã lên biên giới gặp một người đàn ông, người Lào không biết tên tuổi.
Hỏi mua 60 viên ma túy tổng hợp với giá 250 triệu đồng để mang sang Việt Nam bán kiếm lời.
Khi đang mang ma túy đến bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Thì bị bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La và các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, các chuyên án mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh bóc gỡ vừa qua.
Đã cho thấy có phương thức thủ đoạn mới lần đầu được phát hiện tại nước ta.
Đó là triệt để lợi dụng sự phát triển của khoa học công nghệ để tổ chức mua bán.
Bào chế ra các loại ma túy thế hệ mới từ nhiều loại tiền chất, hóa chất phục vụ sản xuất.
Diễn biến này đang đặt ra nhiều thách thức trong công tác đấu tranh phòng ngừa.
Trà mộc thảo, cà phê, nước hoa quả.
Đóng gói với bao bì bắt mắt, hấp dẫn.
Tất cả bên trong đều là ma túy tổng hợp dạng bột.
Đối tượng cầm đầu đường dây sản xuất ma túy này có thời gian làm việc ở nước ngoài.
Và đã học được công thức pha chế ma túy nước vui.
Nhận thấy đây là mặt hàng siêu lợi nhuận nên khi về nước đã tuyển dụng người và bắt tay vào sản xuất.
Ban chuyên án đã làm rõ trong nửa năm qua, đường dây này đã pha chế.
Đóng gói và xuất ra thị trường khoảng 750 kg ma túy nước vui.
Việc các đối tượng tự sản xuất, điều chế, đóng gói các loại ma túy mới.
Đang là thủ đoạn phổ biến thời gian qua. Các cái chất ma túy mới ở đây thì các đối tượng lợi dụng công nghệ, khoa học kỹ thuật và cơ bản hoạt động trên không gian mạng. Đấy. Các cái loại hóa chất dung môi này thì đều nhập nước ngoài qua.
Đường tiểu ngạch, không qua chính ngạch, có thể nói là qua đường mòn lối mở, qua những sông kênh rạch, thế là cái việc mà phát hiện cũng vô cùng khó khăn. Thế rồi là cái việc mà ở những cái nhà thuê, nhà trọ hoặc những đấy thì nó là hoạt động bình thường.
Cũng không có một cái dấu hiệu gì là để ra đấy là một cái xưởng gì cả.
Có thể nói rất kín đáo.
Và cái này nó phải qua một công tác điều tra rất dài.
Cái thứ hai phải có những cái kiến thức về nghiệp vụ thì chúng ta mới phát hiện bắt giữ được.
Ngoài ma túy dưới dạng nước vui, tội phạm còn tung ra thị trường ma túy dưới dạng thuốc lá điện tử.
Thuốc lá điếu, bánh kẹo.
Phương thức thủ đoạn hoạt động mới hiện nay của đối tượng rất tinh vi.
Đó là lợi dụng kiến thức về tiền chất, hóa chất.
Chúng sẽ điều chế các chất hóa học để tạo ra hoạt chất không nằm trong danh mục chất ma túy.
Để né tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Thông thường thì trước đây là các đối tượng thì chủ yếu là sử dụng các cái ma túy.
Để mà pha trộn cũng như là cất giấu ở trong các cái hàng hóa để vận chuyển thôi.
Chứ còn đây là cái đối tượng mà sử dụng, đây là sử dụng cái ứng dụng cái thành tựu của khoa học công nghệ.
Để mà ẩn cái chất ma túy vào.
Một cái hóa chất khác, chuyển thành một hóa chất trung gian để vận chuyển.
Hòng là qua mắt được cái lực lượng chức năng.
Tức là khi đó thì những các cái thiết bị mà nhận dạng của mình.
Thì là không phát hiện được đây là cái chất là ma túy.
Như vậy, các loại ma túy tổng hợp mới hiện nay.
Hầu hết đều được các đối tượng tội phạm điều chế và sản xuất.
Từ các loại tiền chất, hóa chất.
Theo đó, mức độ độc hại với sức khỏe, đặc biệt là hệ thần kinh là rất lớn.
Khách hàng mà các đối tượng hướng tới là giới trẻ, học sinh.
Sinh viên muốn tìm tòi khám phá sự mới lạ.
Mà không lường hết được những hậu quả và tác hại.
Của việc sử dụng các loại ma túy này gây ra.
Thực tế thì lớp trẻ chúng ta mà chủ yếu là các cháu thanh thiếu niên.
Học sinh, sinh viên là thích khám phá, thích tìm tòi.
Và muốn thể hiện mình.
Thì đánh vào đúng cái tâm lý này.
Thì các đối tượng đã sử dụng sản xuất các cái mẫu mã rất bắt mắt.
Rất bắt mắt, quảng cáo rằng là.
Những cái chất này chỉ là chất kích thích.
Nhưng không phải là ma túy.
Nhưng thực chất đây là loại ma túy núp bóng các cái dạng.
Có hai dạng, thứ nhất là ma túy tổng hợp.
Thì núp bóng ở trong các cái đồ uống rồi thực phẩm.
Còn ma túy tinh dầu cần sa thì được núp bóng.
Ở các dạng thuốc lá điếu rồi thuốc lá điện tử.
Trong khi thủ đoạn của tội phạm ma túy.
Ngày càng tinh vi với nhiều loại ma túy.
Mới núp bóng thì giới trẻ vẫn mơ hồ về mối nguy hại này.
Nhiều bạn trẻ có suy nghĩ cho rằng.
Các sản phẩm này là vô hại và không gây nghiện.
Theo đó, con số người nghiện ma túy đang có dấu hiệu tăng nhanh.
Và ngày càng có xu hướng trẻ hóa.
Thực tế này đang đòi hỏi công tác đấu tranh ngăn chặn phòng ngừa.
Cần được thực hiện quyết liệt và đồng bộ của toàn hệ thống chính trị.
Và mỗi người dân có trách nhiệm trước hiểm họa ma túy mới hiện nay.
từ ngày mười chín tháng mười hai trên đại bàn tỉnh lào cao
Đón đợt không khí lạnh được tăng cường.
Thời tiết xấu, đặc biệt trời mưa, sương mù, đường trơn trượt.
Khiến nhiều đoạn trên quốc lộ 4G qua địa phận thị xã Sapa rất nguy hiểm.
Thường hay xảy ra tai nạn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai đã triển khai.
Nhiều tổ công tác tuần tra kiểm soát và cảnh báo nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đoạn quốc lộ 4G qua địa phận thị xã Sapa là đoạn đường nhiều đèo dốc.
Và khúc cua khuất tầm nhìn.
Cùng với đó, do thời tiết mưa, sương mù, đường trơn trượt, lưu lượng xe nhiều.
Rất dễ xảy ra tai nạn giao thông, đặc biệt là đoạn đường qua địa phận xã Trung Trải, Âu Quý Hồ.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai đã bố trí cán bộ chiến sĩ.
Hướng dẫn người tham gia giao thông trước khi lên đèo.
Đề nghị lái xe di chuyển lên và xuống đèo đi số thấp với tốc độ khoảng 20 km một giờ.
Đi đúng phần đường, không tránh vượt sai quy định.
Bảo đảm lưu thông an toàn cho bản thân và những người tham gia giao thông khác.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa gửi công điện yêu cầu các bộ ban ngành địa phương.
Chủ động triển khai các giải pháp ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố.
Các bộ ngành theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Tổ chức kiểm đếm, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động phòng tránh thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Vùng nguy hiểm trong 24 đến 48 giờ tới, tính từ vị tuyến 7 đến 11 độ Vĩ Bắc.
phía đông kinh tuyến 111,5 độ.
Vùng nguy hiểm được điều chỉnh trong các bản tin dự báo.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu nạn cứu hộ khi có yêu cầu.
Hệ thống đài thông tin duyên hải và các cơ quan thông tin đại chúng từ trung ương đến địa phương.
Tăng cường các biện pháp thông tin về diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Đến các cấp chính quyền, chủ các phương tiện hoạt động trên biển và người dân biết.
Để chủ động phòng tránh ứng phó.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Với danh nghĩa giám đốc công ty thép tầm cao Võ Thành Tám.
Trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã lừa đảo nhiều nạn nhân.
Bằng hình thức mua nhôm giá rẻ hơn so với thị trường để chiếm đoạt hơn 9,4 tỷ đồng.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Thành Tám về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu điều tra, để có tiền tiêu xài, trả nợ, Tám đã đưa ra các thông tin gian dối.
Nhằm chiếm đoạt tài sản của các bị hại ở thành phố Đà Nẵng và các tỉnh thành khác trên cả nước.
Vào khoảng tháng 3 năm nay, một bị hại trú tại tp Hcm đến thành phố Đà Nẵng gặp Tám để trao đổi.
Mua 25 tấn nhôm loại 96% với giá hơn 1,2 tỷ đồng, đặt cọc trước 30%, còn 70% sẽ thanh toán.
Sau khi kiểm tra chất lượng và lập biên bản giao nhận tại cảng Khâm Châu, Trung Quốc.
Tám hẹn 3 ngày sau sẽ đóng hàng trở đi, nhưng thực chất để trì hoãn và chiếm đoạt toàn bộ tiền cọc.
Cũng với thủ đoạn tương tự, từ tháng 3 đến tháng 8 năm 2023, Tám đã lừa đảo được 4 bị hại.
Chuyển cho Tám số tiền hơn 9,4 tỷ đồng.
Số tiền được Tám dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nghệ An.
Đã bắt giữ đối tượng Lưu Khắc Tùng, trú tại phường Phúc La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn lừa đảo với các mối quan hệ của mình, Tùng đã nhận với một gia đình bị hại.
Là sẽ chạy án giúp với giá 5 tỷ đồng, sau đó chiếm đoạt tài sản.
Qua xác minh, Lưu Khắc Tùng từng là cộng tác viên của một số cơ quan truyền thông.
Sau đó là lao động tự do tại nhiều địa phương.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, đối tượng thường xuyên thay đổi số điện thoại.
Và chỗ ở khiến việc truy tìm gặp rất nhiều khó khăn.
Sử dụng đồng bộ hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, vào lúc h 45 phút ngày 17 tháng 12.
Tại một căn hộ trung cư trên địa bàn thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Tổ công tác văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lưu Khắc Tùng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời tiến hành khám xét nơi ở và phương tiện của đối tượng.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử vụ án hình sự về tội giết người.
Đối với 4 bị cáo gồm Dương Tôn Bảo, Trần Minh Hậu, Phù Minh Tuấn và Nguyễn Tấn Trường.
Cùng trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng vào khuya ngày 22 tháng 4, Bảo chạy xe trên đường ở phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Thì phát hiện Phan Nhật Linh. Bảo thấy Linh giống với người trước đây đã chặn đường đánh mình.
Nên đã lấy cây dao đâm Linh ba nhát vào người gây thương tật 3%.
Tiếp đó Bảo gọi cho nhóm của Tuấn, Hậu, Tường và hai người khác mang theo hai cây dao tự chế.
Đi đánh anh Đào Hữu Thi Mô Thi gây tổn thương cơ thể 35% vì Bảo cho rằng anh Thi là đồng bọn của Linh.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bảo 4 năm tù, Hậu và Tường.
Mỗi bị cáo 5 năm tù, Tuấn 3 năm 6 tháng tù về tội giết người.